Theo đánh giá của tổ công tác của Thủ tướng, 100% các bộ, cơ quan ngang bộ và các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đã thành lập Ban chỉ đạo xây dựng chính quyền điện tử.
Trong đó 56 trên 63 tỉnh thành phố đã ban hành kế hoạch triển khai.
Theo đánh giá của tổ công tác, 100% các bộ, cơ quan ngang bộ và các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đã thành lập Ban chỉ đạo xây dựng chính quyền điện tử.
Trong đó 56 trên 63 tỉnh thành phố đã ban hành kế hoạch triển khai.
Các địa phương đã bắt đầu triển khai nền tảng chính quyền điện tử, bố trí nguồn vốn triển khai như Hải Phòng, Bắc Giang.
Tuy nhiên, việc xây dựng nâng cấp cổng dịch vụ công, hệ thống thông tin một cửa hay quy trình điện tử cho các thủ tục cải cách hành chính.
Vẫn chưa được các địa phương thực hiện đầy đủ, đúng hạn như Bắc Ninh, Thái Nguyên, Vĩnh Phúc.
Cả 8 địa phương làm việc đều đã kết nối với trục liên thông văn bản quốc gia để triển khai gửi, nhận văn bản điện tử.
Từ tháng 3 năm 2019 đến nay, đã có gần 87.000 văn bản gửi và hơn 260.000 văn bản nhận qua trục liên thông này.